Vâng thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại thì lực lượng chức năng đã tìm thấy toàn bộ thi thể của 13 cán bộ chiến sĩ ở khu vực tiểu khu 67.
Tuy nhiên, việc thông đường lên thủy điện Rào Trăng 3 vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Trong buổi làm việc sáng ngày hôm nay với Sở Chỉ huy Tiền Phương đóng tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết là sẽ huy động mọi nguồn lực, phương tiện có thể để phối hợp một cách hiệu quả nhất với các lực lượng.
Trong việc triển khai phương án tác chiến tìm kiếm nạn nhân mất tích còn lại.
Ngay sau buổi làm việc với Sở Chỉ huy Tiền Phương, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã có buổi hội ý với Công an tỉnh Thừa Thiên Huế và các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Để triển khai các phương án cứu hộ cứu nạn các nạn nhân mất liên lạc tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Thượng tá Nguyễn Thanh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, hiện hồ thủy điện Rào Trăng Ba mới hoàn thành 70.
Chưa tích nước, chưa đưa vào hoạt động.
Tuy nhiên, do đường lên thủy điện có rất nhiều điểm sạt lở nên công tác cứu hộ gặp khó khăn, phải đưa máy móc để mở đường.
Hiện công tác cứu hộ cứu nạn đang được lực lượng công an tỉnh phối hợp với các đơn vị nỗ lực thực hiện, tiếp cận bằng đường thủy.
Trước những khó khăn đó, Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an ưu tiên hỗ trợ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế trong công tác cứu hộ cứu nạn.
Triển khai lực lượng của bộ đấy thì từ Quảng Nam cho đến Hà Tĩnh cái đã. Trong cái phạm vi đấy.
Và ưu tiên tập trung cho Thừa Thiên Huế, bởi vì có những cái chuyện mà mình đang cần phải gấp rút là như vậy.
Cho nên là tinh thần đề nghị là các đồng chí tiếp tục đề xuất những cái nội dung cụ thể để chúng ta thực hiện được cái yêu cầu đấy.
Hiện nay, cùng với việc hỗ trợ lực lượng quân đội thông tuyến đường bộ tiếp cận thủy điện Rào Trăng Ba.
Thì lực lượng công an đã huy động cán bộ chiến sĩ sử dụng cano, thuyền lớn ngược dòng lòng hồ thủy điện Hương Điền.
Đến thủy điện Rào Trăng 4, tiếp tế lương thực, kiểm tra an toàn các hồ đập và tìm người mất tích ở Rào Trăng 3.
Thời gian đến thì trước hết chúng tôi chấp hành mệnh lệnh của Tỉnh ủy, ủy ban và ban chỉ huy phòng chống bão lụt và cứu nạn cứu hộ của tỉnh.
Theo sự phân công của ban chỉ đạo thì công an sẵn sàng làm bất cứ việc gì nếu ban chỉ đạo yêu cầu.
Trước mắt thì vẫn tiếp tục là duy trì một cái mũi cùng với các lực lượng của quân đội.
Hành thông đường và cứu hộ cứu nạn theo dọc tuyến đường bộ.
Mũi thứ hai là chúng tôi tiếp tục là sử dụng đường thủy để là tiếp cận ở khu vực Rào Trăng Ba và các cái thủy điện là Gia Linh 1, Gia Linh 2.
Và đồng thời tiến hành cứu hành nạn cứu hộ của những người ở trên hiện nay đã mất nằm trên lòng hồ.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tìm thấy toàn bộ thi thể của 13 cán bộ chiến sĩ.
Tại khu vực tiểu khu.
67, thi thể một công nhân làm việc tại thủy điện Rào Trăng Ba và đưa 24 người ra ngoài an toàn.
Bắt đầu từ ngày mai, mọi nguồn lực sẽ tập trung để tìm kiếm 16 nạn nhân mất tích còn lại.
Đồng thời cứu hộ những người đang bị mắc kẹt.
Vâng, có thể thấy rằng những ngày qua lực lượng chức năng đang chạy đua với thời gian để triển khai khẩn trương công tác.
Tìm kiếm các nạn nhân mất tích trong vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba.
Và để tiếp sức hỗ trợ cho hàng trăm cán bộ chiến sĩ làm.
Vụ cứu nạn cứu hộ, nhiều người dân tại thôn Bình An, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tình nguyện góp gạo, đồ ăn nước uống, sẻ chia với lực lượng làm nhiệm vụ.
Những ngày vừa qua, người dân tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế không khỏi xót xa.
Khi hay tin 17 công nhân làm việc tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Cùng 13 cán bộ chiến sĩ quân nhân trong đoàn công tác cứu hộ gặp nạn.
Lực lượng chức năng được huy động quân số, phương tiện, máy móc, tranh thủ từng giờ từng phút.
Chạy đua với thời gian để sớm có thể tìm kiếm thi thể nạn nhân cả ngày lẫn đêm.
Các cán bộ chiến sĩ phải thành lập bếp ăn dã chiến để phục vụ cho công tác cứu nạn cứu hộ.
Tận mắt chứng kiến nỗi vất vả ấy, Hội Phụ nữ xã Phong Xuân và Phong Mỹ.
Đã kêu gọi các chị em khác cùng tham gia hỗ trợ chuẩn bị các suất ăn cho cán bộ chiến sĩ.
Không chỉ tham gia giúp sức, nhiều chị em trong hội còn tình nguyện gom góp rất nhiều vật phẩm.
Cây nhà lá vườn như rau muống, đu đủ, gà, vịt cho bếp ăn dã chiến đặt tại trường tiểu học Phong Xuân.
Và một số bếp ăn ở nhà của người dân.
Để chuẩn bị cho 100 suất ăn mỗi ngày, chị em trong hội phải tập trung từ 3 giờ sáng.
Mỗi người mỗi việc, kịp thời đóng gói, chuyển các phần cơm cho chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Tuy có vất vả nhưng ai cũng thấy vui.
Vui vì được góp một phần nhỏ công sức và tiếp thêm nguồn động lực cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Mặc dù là không có của nhiều nhưng mà mỗi người góp một công sức nhỏ.
Để giúp cho chiến sĩ của chúng ta là hy vọng là tìm ra những cái chiến sĩ đã mất tích.
Để giúp cho người dân ai cũng rất là mong muốn tìm ra những cái chiến sĩ đó.
Suy nghĩ cũng đau xót lắm chứ.
Cơm ăn được, ngủ cũng được, rồi tay ra chân cũng theo con em đi những cái chỗ mà tìm kiếm chưa đó.
Trong người còn lại cho đi cho xong suốt để.
đến nay công tác tìm ra những chiến sĩ tìm ra những người còn lại cho đi cho xong suốt để về với gia đình chứ
Tìm kiếm tại tiểu khu 67 đã hoàn tất.
Lực lượng chức năng sẽ tập trung mọi nguồn lực cho việc tìm kiếm các nạn nhân mất tích còn lại.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Cùng với sự nỗ lực của tất cả cán bộ chiến sĩ.
Thì những người dân tại xã Phong Xuân, Phong Mỹ, huyện Phong Điền.
Cũng đã tiếp thêm sức mạnh về mặt tinh thần để lực lượng cứu nạn cứu hộ hoàn thành công tác tìm kiếm.
Từ đó tình cảm quân dân thêm phần gắn kết bền chặt.
Hậu quả nặng nề mà lũ lụt đã gây ra tại các tỉnh miền Trung.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Trung Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ ra quân khắc phục sự cố.
Giúp người dân sớm ổn định cuộc sống sau lũ.
Và có thể nói rằng sự có mặt kịp thời cùng với tinh thần sung kích.
Sẵn sàng vì nhân dân phục vụ của các anh đã phần nào giúp người dân vơi đi những khó khăn.
Và thắt chặt hơn tình cảm.

Điểm trường tiểu học Hòa Bắc.
Một ngày trước khi các em học sinh quay trở lại trường học.
Sau thời gian dài tạm nghỉ do ngập lụt. Lớp bùn non bám chặt vào bàn ghế sân trường.
Đây cũng là điểm trường ở khu vực miền núi, đa số giáo viên là nữ nên công tác dọn dẹp gặp rất nhiều khó khăn.
Thấu hiểu được điều đó, ngay sau khi nước rút, các cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Đã nhanh chóng có mặt hỗ trợ công tác khắc phục để các em mau chóng được đến trường.
Tình hình là nước lũ trong những ngày vừa qua là rất là lớn, đặc biệt là đối với là trường tiểu học Hòa Bắc.
Năm nào cũng vậy, nước lũ luôn luôn là đem theo bùn non nữa.
Đóng từ 20 đến 30 phân đầy cả sân trường và các cái phòng học cũng như là cái phòng làm việc, khu bán trú.
Đối với sự nhiệt tình của tất cả các anh em chiến sĩ của lực lượng công an.
Rất là tận tụy, làm việc hết là sức mình để giúp cho nhà trường khắc phục được cái hậu quả.
Để đưa vào cái tình trạng dạy và học đạt hiệu quả tốt hơn.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ đã có mặt tại huyện Hòa Vang.
Để đảm bảo an toàn cho người dân trong suốt những ngày lũ lớn.
Và khi nước rút, các anh lại ngay lập tức bắt tay vào việc khắc phục sự cố.
Khơi thông các tuyến đường sạt lở, dọn dẹp trường học, nhà ở.
Để người dân mau chóng trở lại với cuộc sống bình thường.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã cử 100 cán bộ chiến sĩ giúp những người dân và nhất là các cái trường học.
Để các cháu là sớm ưu tiên những cái trường, nhất là các trường tiểu học và trường mẫu giáo.
Vì ở đây thì lực lượng cô giáo thì ít mà học sinh thì nó còn nhỏ đấy.
Thì trung đoàn đã cử 100 cán bộ chiến sĩ xuống tận nơi để giúp.
Dân và giúp các trường học làm vệ sinh, phát quang bụi rậm.
Để giúp nhân dân ổn định đi vào cuộc sống.
Trong những ngày tới thì đơn vị cũng sẽ tiếp tục giúp đến khi nào người dân ổn định đi vào cuộc sống.
Thì khi đó đơn vị mới rút quân.
Không ngại khó khăn mưa nắng, các anh vẫn luôn đồng hành cùng người dân trong mọi hoàn cảnh.
Chỉ rút quân khi nào cuộc sống của người dân đã ổn định.
Là lời hứa của các anh với bà con vùng lũ.
Và cũng chính là lời hứa thiêng liêng của người chiến sĩ công an, hết mình vì nhân dân phục vụ.
Trước cái tình hình bão lũ ở Đà Nẵng vừa qua thì thấy cái tình hình khó khăn của bão lũ gây ra cho bà con.
Thì tôi là cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động thì cũng thực hiện giúp đỡ mọi khó khăn bà con.
Không ngại gian khổ.
Khi dân khó.

ba lúc là giúp dân
Cũng là trách nhiệm, cũng là rất tự hào vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an.
Và trong đó là lực lượng cảnh sát cơ động của bộ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Thì rất là tự hào khi được giúp đỡ những cái khó khăn của người dân.
Được cùng ăn cùng ở.
Và cùng giúp dân.
Cái đó là rất là tự hào.
Trong những hoàn cảnh khó khăn như thế này, tình cảm quân dân lại trở nên khắng khít hơn bao giờ hết.
Sau khi các anh về.
Thực hiện cái nhiệm vụ khắc phục phòng chống lũ lụt thì phải nói rằng người dân rất là hoan nghênh, vui mừng khi mà được lực lượng chúng ta hỗ trợ nó kịp thời như vậy.
Cùng với lực lượng đang hỗ trợ người dân tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Thì gần 100 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ cũng đang có mặt tại Huế.
Để giúp dân khắc phục sự cố sau lũ và tiếp tục triển khai lực lượng đảm bảo an toàn cho người dân vẫn còn trong vùng ngập nặng.